Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo Cục Thuế thành phố triển khai thực hiện công tác chống thất thu ngân sách nhà nước.
Xử lý nợ đọng thuế, bảo đảm hoàn thành toàn bộ kế hoạch thanh tra kiểm tra năm 2015.
Theo Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, với nhiều biện pháp thu hồi nợ đọng, trong 10 tháng qua.
Cục Thuế Tp Hcm đã thu hồi và xử lý hơn 5.500 tỷ đồng, trong đó thu bằng biện pháp quản lý nợ là 3.225 tỷ đồng.
Thu bằng biện pháp cưỡng chế nợ thuế là 2.335 tỷ đồng. Tổng số tiền thuế nợ đến 90 ngày.
Và số tiền thuế nợ trên 90 ngày có khả năng thu tại đơn vị là trên 9.500 tỷ đồng.
Tăng 25,34% so với thời điểm 31 tháng 12 năm 2017.
Trong đó, các khoản nợ liên quan đến đất là 1.826 tỷ đồng, tăng so với thời điểm 31 tháng 12 năm 2017 là 663 tỷ đồng.
Tương đương tăng hơn 57.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện cần tăng cường phối hợp với các cơ quan thuế.
Xử lý đôn đốc nợ đọng thuế đối với các doanh nghiệp và hộ kinh doanh.
Đặc biệt là các khu vực chợ tập trung đông hộ kinh doanh, xử lý dứt điểm các doanh nghiệp có nợ tiền thuê đất.
Tiền sử dụng đất, đề xuất phương án thu hồi nợ đọng đối với các dự án không thực hiện nghĩa vụ nộp thuế.